Vào chiều nay tại Hà Nội, Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã họp báo công bố phương án tăng lương tối thiểu vùng năm 2017 từ 180.000 đến 250.000 đồng, tăng trung bình 7,3% để trình Chính phủ thông qua.
Buổi họp thương lượng sáng nay, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam không tìm được tiếng nói chung nên hội đồng đã thống nhất đi đến bỏ phiếu và thông qua phương án tăng lương tối thiểu vùng là 7,3% với sự đồng ý của đa số các thành viên trong hội đồng. Cụ thể, mức lương tối thiểu năm 2017 vùng 1 là 3.750.000 đồng một tháng, tăng 250.000 đồng so với năm 2016. Vùng 2 là 3.320.000 đồng một tháng, tăng 220.000 đồng. Vùng 3 là 2 triệu.
hội đồng tiền lương quốc gia đã hợp báo công bố phương án tăng lương tối thiểu vùng năm hai nghìn mười bảy từ một trăm tám mươi đến hai trăm năm mươi đồng tăng trung bình bảy ba để trình chính phủ thông qua
Trong khi đó, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam nâng mức đề xuất tăng lương tối thiểu từ 4 đến 5%, từ 100.000 đồng đến 180.000 đồng, ban đầu lên tới 6,5.
Do các phương án còn chênh lệch nên hội đồng đã quyết định bỏ phiếu chọn phương án cuối cùng. Mức tăng 7,3% là một trong những phương án do bộ phận kỹ thuật thuộc Hội đồng Tiền lương Quốc gia đưa ra trước đó.
phương án tăng lương do hội đồng tiền lương quốc gia chốt sẽ được trình lên chính phủ phê duyệt để áp dụng bắt đầu từ ngày một tháng một năm hai nghìn mười bảy